Tải tăng nhanh giữa trung tâm thủ đô với khu vực phía Bắc và Đông Bắc. Từ ngày 10 tháng 2, các loại phương tiện như xe khách, xe tải, xe buýt và taxi bị cấm di chuyển trên tuyến đường Lê Đức Thọ, Lê Quang Đạo, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, nơi sẽ diễn ra một chặng đua của giải F1.
Việc phân luồng giao thông, cấm nhiều loại xe ở hai tuyến đường trên nhằm bảo vệ chất lượng đường đua F1.
Các loại phương tiện tải trọng lớn, chất lượng không ổn định, chạy dầu, chảy dầu thì có thể sẽ gây ảnh hưởng đến kết cấu và bề mặt của đường đua.